Thưa quý vị và các đồng chí, một tuần lại trôi qua với rất nhiều cảm xúc khác nhau và giờ đã là thời điểm cuối ngày của Chủ nhật.
Nhìn lại tuần qua với rất nhiều sự kiện đã diễn ra, đã có nhiều vụ liên quan tới tai nạn giao thông hay vụ nổ mìn rung chuyển cả ngõ Thông Phong Hà Nội.
Rồi sốt xuất huyết có nguy cơ bùng phát thành dịch, nhất là các tỉnh phía Bắc, hay là câu chuyện quen thuộc là tình trạng tắc đường ở thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội.
Và còn rất nhiều những sự kiện khác nữa.
Tuy nhiên, trong chuyên mục Câu chuyện cuối tuần ngày hôm nay, chúng tôi muốn mời quý vị và các đồng chí cùng đến với một vấn đề dân sinh đang được dư luận xã hội quan tâm.
Quan tâm không phải vì hậu quả của nó mang tính tức thì mà bởi nó đang ngấm dần, ngấm dần và ảnh hưởng đến sức khỏe tính mạng của người dân.
Tiêu đề được nhóm phóng viên INTV đặt là Kêu cứu từ nguồn nước sinh hoạt.
Đây là nguồn nước sinh hoạt của ông Mạnh cũng như hàng trăm hộ dân.
Ở thôn Lũng Vị, xã Đông Phương Yên, huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội.
Dù biết nguồn nước không đảm bảo, nhưng ông và mọi người vẫn phải sử dụng vì cuộc sống không thể thiếu nước.
Nước thì bẩn nhưng bây giờ gia đình không có chỗ có nước ăn thì đành phải ăn nước ở giếng làng.
Còn đây là giếng làng, nguồn nước thông qua các đường ống dẫn vào các hộ gia đình.
Tuy nhiên, nước đầu nguồn này có nhiều váng, bốc mùi.
Nguồn nước ở đây thì nói đúng ra là từ mấy năm nay thì nó rất ô nhiễm rất nhiều.
Hôm nay là nó mưa nhiều. Đấy, chứ còn nếu như vào cái thời điểm mà nó mà nắng dài, nắng hạn.
Thì tôi phải nói với anh là nước nó đỏ mà chúng ta không thể hình dung nổi.
Đấy, cái nguồn nước trông nhìn con mắt thường đã thấy rồi.
Kết quả kiểm nghiệm mẫu nước của Trung tâm nước sinh hoạt và Vệ sinh môi trường nông thôn.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Thành phố Hà Nội đối với xã Đông Phương Yên, trong đó có thôn Lũng Vị.
Nhiều chỉ số vượt quá giới hạn cho phép.
Cái hệ thống ngoài kia là có một cái mương nữa là cũng ơi là bẩn, cực bẩn luôn.
Thế có nghĩa là cái làng này là bị vây qua chung quanh một cái nguồn nước nó quá bẩn.
Còn đây, những công dân thủ đô ở Linh Quy Bắc đã phải sử dụng nguồn nước như thế này để ăn uống, sinh hoạt.
Bằng mắt thường cũng biết được nguồn nước không đảm bảo như thế nào.
Tuy vậy, ở Linh Quy Bắc này vẫn còn may hơn ở Lũng Vị.
Bởi chưa bị Bộ Tài nguyên và Môi trường liệt vào 10 làng ung thư của cả nước.
Mong các cấp lãnh đạo của huyện, xã và thành phố tạo điều kiện cho huyện chúng tôi và xã chúng tôi.
Để đưa cái nguồn nước sạch về tới bà con nhân dân trong thôn Linh Quy Bắc để sử dụng hàng ngày.
Nước ngầm là nguồn cung cấp nước sinh hoạt chính ở nhiều quốc gia trên thế giới, trong đó có Việt Nam.
Theo một kết quả nghiên cứu gần đây của Trung tâm Quan trắc và Dự báo Tài nguyên nước, Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Trong 10 năm, nước ngầm tại một số nơi ở Hà Nội đã giảm đến 6 mét.
Thì đều sử dụng nguồn nước sinh hoạt của mình là nguồn nước giếng khoan.
Và bên cạnh những cái giếng khoan đó thì chúng ta không khó tìm những kênh mương như thế này và thậm chí là những bãi rác thải.
Và sau này thì cái nguồn chất bẩn sẽ ngấm dần xuống các tầng nước ở dưới mặt đất.
Và như vậy sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến nguồn nước sinh hoạt của người dân.
Và điều đặc biệt là gần đây, Sở Tài nguyên Môi trường của Hà Nội cũng đã công bố hàng loạt các địa phương mà nguồn nước ngầm không đảm bảo.
Đặc biệt là có các chất như arsen hay là amoni.
Thì những cái chất này thì ảnh hưởng rất lớn đến sức khỏe và thậm chí cả tính mạng của người dân.
Nhằm đánh giá về thực trạng nước ngầm của Hà Nội, Sở Tài nguyên và Môi trường đã phân tích các mẫu nước được lấy từ nhiều nơi trên địa bàn thành phố.
Thực tế cho thấy tại khu vực phía Tây Hà Nội và khu vực các huyện ngoại thành thì nguồn nước bị ô nhiễm các chất như amoni và arsen.
Một số khu vực thuộc quận Hai Bà Trưng, khu vực Thanh Trì, huyện Quốc Oai.
Hàm lượng asen cao gấp 3 lần tiêu chuẩn cho phép.
Còn tại huyện Đan Phượng, hàm lượng amoni trung bình vượt tiêu chuẩn cho phép tới 233 lần.
Nghiên cứu của Tổng cục Môi trường, hiện nay 40% lượng bổ sung cho nước ngầm của Hà Nội là từ các sông hồ.
Trong khi các nơi này lại đang bị nhiễm trầm trọng bởi nước thải và rác.
Hiện tại lượng nước thải sản xuất của 274 nhà máy, xí nghiệp, gần 1.000 cơ sở dịch vụ, hợp tác xã thủ công nghiệp.
Hơn 3.000 tổ sản xuất và sinh hoạt chủ yếu xả trực tiếp ra sông hồ mà không qua xử lý.
Theo tiến sĩ Hoàng Dương Tùng, trong các loại ô nhiễm, ô nhiễm nước đang là vấn đề báo động ở nông thôn.
Bởi đó là nguyên nhân trực tiếp gây ra nhiều bệnh tật nguy hiểm cho người dân.
Một trong những vấn đề được đề cập trong báo cáo hiện trạng môi trường nông thôn năm.

Chúng ta chưa có một cơ chế rõ ràng.
Ngoài ra, người dân vẫn chưa có ý thức trong vấn đề bảo vệ môi trường chung.
Nước sông, nước hồ thì hiện nay thì chúng tôi thấy rằng là có rất nhiều những cái nơi mà các nước thải sinh hoạt của người dân đổ ra là không được xử lý.
Một số các cơ sở sản xuất, các khu công nghiệp vẫn còn không xử lý trước khi mà thải ra sông.
Thành ra là nó cũng bị gây ô nhiễm.
Trở lại thực trạng ô nhiễm nguồn nước ở làng Lũng Vị.
Theo thống kê, trong 10 năm, đã có gần 50 người làng Lũng Vị qua đời vì căn bệnh ung thư quái ác.
Không chịu được cảnh dùng giếng làng ô nhiễm, một số hộ dân đã sử dụng giếng đào.
Nhưng nguồn nước cũng không đảm bảo, thậm chí không có nước.
Số người dân mắc bệnh ung thư và qua đời ngày một nhiều.
Lo sợ một số hộ dân đã đi mua nước sạch.
nhưng mỗi ngày hết một trăm linh đồng thì không phải gia đình nguy hiểm
Thì không phải gia đình nào cũng có điều kiện để mua nước sạch.
Bởi họ đi làm thuê cũng chỉ được chưa đến 50.000 trên một ngày.
Đầu năm 2015, Trung tâm Quy hoạch và Điều tra Tài nguyên nước.
Đã tiếp tục công bố danh sách 10 ngôi làng có nguồn nước bị ô nhiễm nặng nhất.
Trong số các làng ung thư trên toàn quốc.
Qua đó, danh sách này cũng chỉ ra tỷ lệ bệnh tật gia tăng có tỷ lệ thuận với ô nhiễm nguồn nước.
Để mà bảo vệ được nguồn nước thì cần phải tuyên truyền để nâng cao cái ý thức của người dân.
Nâng cao cái kiến thức của người dân thì người ta mới bảo vệ được.
Phải làm thế nào để đừng cho ngăn cho những cái ô nhiễm nó chảy xuống cái sông, cái hồ, cái mương đấy.
Rồi làm thế nào đó để chúng ta gom, chúng ta xử lý.
Thế chứ nếu mà không mà chúng ta cải thiện xong chúng ta lại thải nước thải vào đấy thì nó cũng là vô nghĩa.
Thành ra chúng tôi nghĩ là đây là một cái vấn đề rất là hết sức bức xúc.
nhưng mà cũng không thể làm được
Cũng cần phải sự tham gia của chính những người dân đó.
Và của các cấp chính quyền tại địa phương đó thì chúng ta mới giải quyết được triệt để.
Thời gian gần đây, người dân nội đô Hà Nội luôn trong cảnh sợ hết nước bởi đường nước sông Đà bị vỡ liên tục.
Còn người dân ngoại thành một vài nơi thì sợ hãi bởi nguồn nước sinh hoạt bị ô nhiễm.
Các ban ngành có trách nhiệm thì kêu nhiều vì ô nhiễm môi trường.
Chính quyền địa phương thì cũng kêu.
Tình trạng ô nhiễm diễn ra ở nhiều nơi.
Còn người dân thì cũng vậy.
Họ đành chấp nhận sống chung với ô nhiễm môi trường.
Còn bên tay trái của tôi là những khu nhà cao tầng mọc lên khang trang.
Có lẽ câu chuyện cũng đúng với những người dân ở ngoại thành của Hà Nội.
Họ đang đi trên những con đường liên thôn, liên xã.

Một số nơi thì họ đang phải sử dụng nguồn nước sinh hoạt không đảm bảo từ nhiều năm nay.
Mặc dù họ biết là bị ô nhiễm.
Như thế thì nguồn nước sinh hoạt đang bị ô nhiễm, kêu cứu vẫn chưa có lời đáp.